Nông nghiệp nước ta không chỉ là bài toán kinh tế, là sinh kế lâu dài của phần đông dân số Việt Nam.
Mà còn là vấn đề xã hội rộng lớn, là điều kiện quyết tâm của Việt Nam trên con đường phát triển.
Nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, vì một nước Việt Nam độc lập, tự cường, thịnh vượng.
Và không để người dân nào bị bỏ lại phía sau.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khi đến thăm công ty thực phẩm xuất khẩu Đồng Giao.
Tỉnh Ninh Bình, một cánh chim đầu đàn trong lĩnh vực sản xuất và chế biến thực phẩm xuất khẩu của nước ta.
Thủ tướng đã đưa ra một số thông điệp đối với ngành nông nghiệp dịp đầu xuân năm mới.
Nhìn nhận Đồng Giao là một mẫu hình về chuyển đổi thành công từ một nông trường thuần túy.
Sang một công ty cổ phần, huy động nguồn lực xã hội, trong đó đã áp dụng khoa học công nghệ kỹ thuật mới nhất.
Để phát triển sản xuất kinh doanh.
Công ty không chỉ liên kết sản xuất với hộ nông dân ở tỉnh Ninh Bình.
Mà còn với các tỉnh thành khác trong cả nước để có nhiều loại sản phẩm.
Đây được xem là một mô hình tích tụ ruộng đất mới, thành công, quyền lợi của người dân được bảo đảm.
Việc quản lý sử dụng đất có hiệu quả.
Thủ tướng nêu rõ, nông nghiệp nước ta không chỉ là bài toán kinh tế.
Là sinh kế lâu dài của phần đông dân số Việt Nam mà còn là vấn đề xã hội rộng lớn.
Là điều kiện quyết tâm của Việt Nam trên con đường phát triển nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Thủ tướng nêu rõ, thành quả nông nghiệp năm 2018 rất đáng tự hào.
Xuất khẩu nhiều nông sản đứng trong top 15 thế giới, nhưng chủ yếu vẫn là xuất thô, hàm lượng chế biến còn thấp.
Đây là điểm yếu, cũng là cơ hội để nâng tầm giá trị nông sản Việt Nam.
Nông nghiệp luôn là lợi thế cạnh tranh vô cùng lớn của Việt Nam.

Kinh nghiệm truyền thống như nước, phân, cần, giống thì năng suất nông nghiệp Việt Nam cần phải tập trung vào đâu?
Thủ tướng đặt vấn đề và cho rằng có 5 xu hướng lớn về công nghệ sẽ quyết định sự phát triển năng suất nông nghiệp Việt Nam và nâng cao sức cạnh tranh của nông nghiệp Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị cần sớm nắm bắt và làm chủ các công nghệ này để chúng ta đưa vào phát triển một nền nông nghiệp hàng hóa hiện đại, năng suất cao.
Thủ tướng cũng đề nghị cần có nhiều chính sách cởi trói cho nền nông nghiệp và chính sách phải đi vào thực tiễn.
Trước đó, Thủ tướng đã đến thăm hỏi, động viên bà con nông dân trên nông trường.
Của công ty và dự lễ xuất những chuyến hàng rau quả đầu tiên của công ty sang Nhật Bản trong năm Kỷ Hợi 2019.
Thủ tướng cũng đánh giá cao việc Đồng Sao ra quân sản xuất ngay từ mùng 4 Tết.
Thủ tướng mong muốn các đơn vị trong cả nước bắt tay ngay vào sản xuất, kinh doanh, góp phần vào thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2019 ngay từ đầu năm.